Tại huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, đồng chí Hầu A Lềnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Tổng Thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng đoàn công tác đã đến thăm hỏi và trao 1 tỷ đồng từ Quỹ Cứu trợ Trung ương giúp tỉnh Yên Bái khắc phục hậu quả mưa lũ.
Đồng chí Hầu A Lềnh đề nghị lãnh đạo tỉnh Yên Bái khẩn trương khắc phục hệ thống giao thông đến các xã hiện đang bị cô lập, tăng cường công tác tìm kiếm người mất tích, chỉ huy lực lượng tại chỗ di rời các hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm, bảo đảm an sinh xã hội cho người dân tại các vùng bị ảnh hưởng mưa lũ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã hỗ trợ 1 tỷ đồng, đại diện Bộ Quốc phòng hỗ trợ 3 tấn lương khô, 50 bộ nhà bạt dã chiến, 5 máy phát điện, 5 máy phát điện kèm máy bơm hút công suất lớn để Yên Bái sớm khắc phục hậu quả mưa lũ, ổn định đời sống cho nhân dân.
Tỉnh Yên Bái sẽ phân bổ nguồn kinh phí hỗ trợ và các trang thiết bị tới các địa phương và nhân dân vùng bị thiệt hại kịp thời, hiệu quả, góp phần giúp người dân ổn định cuộc sống, nhanh chóng khắc phục thiệt hại.